Ngày 1 tháng 12 năm 2020, tại khu phố Song Thành 1, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận. Một người dân cung cấp là tại một nhà dân.

Tôi điện báo cho lãnh đạo công an huyện Tuy Phong và là điện báo cho lãnh đạo địa phương.

Sau khi mời lên làm việc, hầu hết các đối tượng trong diện hiểm nghi không đủ căn cứ liên quan đến vụ án nên được loại trừ để đi đến đối tượng trọng điểm.

Sàng lọc truy vết. 9 ngày kể từ khi phát hiện vụ án mạng tại khu phố Sông Thanh 1, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, ban chuyên án đã sàng lọc, truy vết và xác định được một đối tượng trong diện tình nghi số 1.
Tuy nhiên, khó khăn đặt ra là nếu đây chính là đối tượng gây án thì y đã có một thời gian đủ dài để tẩu thoát và xóa hết các dấu vết.
Trong khi đó quần chúng nhân dân không nắm được thông tin, lai lịch về đối tượng.

qua quá trình tổng hợp đối chiếu thì xác định được thời điểm quá trình di chuyển của nghi can nhưng hình ảnh không rõ nên không nhận dạng được
Qua quá trình tổng hợp đối chiếu thì xác định được thời điểm quá trình di chuyển của nghi can, nhưng hình ảnh không rõ nên không nhận dạng được.

trong đó có một số hình ảnh về nghi can được thời điểm quá trình giáo dục deeds fanhad nhé
Của đối tượng này, đặc biệt là thời điểm.

nhưng mà hôm nay là vì nằm trên khoảng cách này đó cám bộ
Can đang lẩn trốn ở một khách sạn trên địa.

Sát hại bà Nguyễn Thị Thanh Lan vào ngày 1 tháng 12 năm 2020. Chị lấy gì chị Lan? Dạ lấy bao gối. Rồi hiện.

Là đúng người đúng.
Tội không? Dạ đúng. Còn không có ai khác ngoài bị can là tham gia.
Trong quá trình bắt giữ, ban chuyên án cũng đã thu giữ hai sợi dây chuyền vàng mà Tranh đã đem cầm cố.
Với số tiền là 15 triệu đồng và một chiếc nhẫn tranh cho người tình.
Với những tài liệu và chứng cứ có được.
Cơ quan điều tra đã có đủ căn cứ để chứng minh Lê Thị Tranh.
Là đối tượng gây ra vụ giết người cướp tài sản của bà Nguyễn Thị Thanh Lan.
Hiện nhiệm vụ đấu tranh chuyên án đã hoàn thành.
Và chuyển sang giai đoạn điều tra theo thủ tục. Quá trình điều tra thì đối tượng.

Bà Lan, nhưng mà đối tượng khai báo còn có cái ý thức là nhỏ giọt, chưa thành khẩn.
hiện nhiệm vụ đấu tranh truyền án đã hoàn thành

Chỉ là ra tay đối với nạn nhân rồi, cho nên mới tạo ra một cái tình huống giả tạo là về quê để mà Thừa Thiên Huế để mà lo cho mẹ già.
Tuy nhiên cái là đối tượng này là ngày 30 tháng 11 thì là có là đến nhà nạn nhân ngủ.
Theo đó, đối tượng Tranh sống lang thang ở tp Hcm và di chuyển khu vực sinh sống liên tục.
Thông qua mạng xã hội thì có quan hệ quen biết với cậu ruột của bà Nguyễn Thị Thanh Lan.
Trước thời điểm gây án, Tranh bắt xe ra Phan Rí Cửa và thông qua người cậu nên biết bà Lan sinh sống một mình.
Thường xuyên đeo nhiều nữ trang bằng vàng trên người.
sau đó đối tượng tranh sống liên tục
Qua lại và quyết định từ trước tối ngày 30 tháng 11 năm 2020, Lê Thị Tranh tới ngủ nhờ nhà bà Lan.
Vào khoảng 12 giờ đêm, sau khi bà Lan ngủ say, Tranh đã sử dụng cây chày có sẵn trong nhà đánh liên tục vào đầu, dùng tay bóp cổ rồi dùng gối đè lên mặt.
Khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Tranh đã lấy đồ đạc trang sức trên người nạn nhân gồm hai chiếc nhẫn, bộ vòng xi men 7 chiếc, một sợi dây chuyền, một đôi bông tai rồi ra ngoài bắt xe bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.

Chứng minh cái hành vi phạm tội của.
Lại hiện trường mà còn xách đi trên đường lẫn.
Lau hết máu ở trên nền nhà và sắp xếp nạn nhân nằm lại giống như ngủ và xếp lại mùng mền.
Coi như hiện trường không có cái gì xáo trộn và đối tượng ra là khóa cửa lại và bỏ đi khỏi nơi gây án.
Tôi cho rằng đây là một cái đối tượng mà nó đã có cái kinh nghiệm trong đối phó với cái cơ quan điều tra.
Do đó mà các cái dấu vết đã được đối tượng kiểm tra và tẩy xóa rất là kỹ.
Tuy nhiên bằng các cái biện pháp kỹ thuật nghiệp vụ của mình thì những cái dấu vết nó còn sót lại.
Sau khi đối tượng vội vã mà lau chùi đó thì nó vẫn còn sót lại đủ để chúng ta tiến hành các cái biện pháp nghiệp vụ khác.
Qua điều tra, ban chuyên án cũng xác định Lê Thị Tranh là đối tượng ham mê cờ bạc, không có tiền.
Thấy nạn nhân có đeo nhiều trang sức nên nảy sinh ý định giết người cướp tài sản.
Ngoài ra trên người Tranh còn thủ sẵn một con dao.
Qua đấu tranh khai thác, Tranh thừa nhận có ý định giết chết lễ tân khách sạn.
Tại nơi Tranh thuê nghỉ ở thành phố Hồ Chí Minh để lấy tiền tiếp tục bỏ trốn đi nơi khác.

Trinh sát điều tra viên công an huyện Tuy Phong, thị trấn Phan Rí Cửa có phối hợp ăn ý, đích thân đồng chí giám đốc công an tỉnh, hai đồng chí phó giám đốc cùng lãnh đạo các đồng chí trong phòng ban nghiệp vụ công an huyện đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo điều tra, khám phá vụ án. Điều này cho
thấy nạn nhân có đeo nhiều trang sức nên nảy sinh ý định giết người cướp tuyệt sản

Liên quan đến quá trình điều tra khám phá chuyên án, bắt giữ đối tượng Tranh, Đại tá Trần Văn Toản.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã hoan nghênh tinh thần kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm của các lực lượng tham gia phá án.
Đảm bảo cuộc sống bình yên của người dân địa phương.
Đồng thời giám đốc công an tỉnh đã thưởng nóng cho ban chuyên án về thành tích nhanh chóng điều tra phá án.
Bắt giữ hung thủ gây án để điều tra xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Sau một thời.
Thời gian, công an đã vào cuộc và truy tìm hung thủ, điều tra ra và bắt được hung thủ.
Làm cho người dân là hết hoang mang, hết lo sợ, là tin tưởng vào cái lực lượng công an nhân dân.